Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức họp báo thông tin về tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm kỳ
Theo kế hoạch, Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 sẽ diễn ra từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 9 năm 2020 tại Hà Nội với phương châm.
Đoàn kết, trí tuệ, bản lĩnh, dân chủ, kỳ cương.
Đại hội được tiến hành với chủ đề Xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh tiêu biểu, xây dựng quân đội nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Một số quân binh chủng lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Phấn đấu từ năm 2030, xây dựng quân đội hiện đại, làm nòng cốt xây dựng nền quốc phòng toàn dân, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, góp phần giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước.
Công tác chuẩn bị báo cáo chính trị đã được chuẩn bị chú đáo.
Báo cáo có tính tổng kết khái quát cao, xác định rõ mục tiêu tầm nhìn, phản ánh toàn diện những kết quả nổi bật của Đảng bộ quân đội trong thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.